Kính chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay ngày mai, tại các tỉnh miền Bắc, không khí lạnh tiếp tục được dồn xuống phía Nam.
Nên trời vẫn ở ngưỡng rét, đặc biệt về đêm và sáng.
Và ban ngày trời có nắng hanh, nhiệt độ cao nhất ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Có thể tăng lên ngưỡng là 21 cho đến 24 độ trong ngày mai và tăng nhẹ thêm khoảng 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Tại các tỉnh phía Tây Bắc Bộ trong vòng 3 ngày tới, thời tiết phổ biến là không mưa, trời rét.
Nhất là vào thời điểm đêm và sáng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai tại khu vực này là 21 cho đến 24 độ, có nơi cao hơn.
Riêng một số nơi thuộc Tây Bắc như Lai Châu, Điện Biên, nhiệt độ có thể tăng lên ngưỡng 25 độ.
Sau đó, nhiệt độ sẽ tăng chậm mỗi ngày khoảng 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, do tác động của không khí lạnh nên mưa vừa, mưa to và rông.
Vẫn duy trì chủ yếu tại các tỉnh Quảng Trị và Thừa Thiên Huế.
Thời gian mưa tập trung vào đêm và sáng.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Các tỉnh thành khác có mưa vài nơi.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ là từ 21 đến 24 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó tăng nhẹ 1 độ lên mức 22 25 độ.
Với các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Khánh Hòa sẽ có mưa vừa, mưa to và rông tập trung vào đêm và sáng.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Các tỉnh Ninh Thuận, Bình Thuận chỉ có mưa vài nơi về ban đêm.
Nhiệt độ cao nhất trên toàn khu vực trong ngày mai sẽ là từ 23 đến 26 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó tăng thêm khoảng 2 ba độ.
Với khu vực Tây Nguyên, thời tiết vẫn điển hình của mùa khô, phổ biến là không mưa và có nắng vào ban ngày.
Trời ngưỡng rét về đêm và sáng với nhiệt độ thấp nhất từ 17 đến 20 độ.
Ban ngày trời khô ráo, có nắng, với nhiệt độ ban trưa có thể tăng lên ngưỡng từ 26 đến 29 độ trong vòng cả 3 ngày tới.
Còn đối với khu vực Nam Bộ, trời phổ biến là mây thay đổi, không mưa, có nắng vào ban ngày.
Với nhiệt độ ban trưa trong vòng 3 ngày tới ổn định ở mức là 30 cho đến 33 độ.
Có nơi cao hơn.